Tại phiên họp thứ hai của Tiểu ban Kinh tế Xã hội chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng diễn ra vào sáng nay.
Các thành viên đã cơ bản thống nhất về đề xuất của ban biên tập với kế hoạch hoạt động của tiểu ban kinh tế xã hội.
Chuẩn bị Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và lộ trình thực hiện.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tổ biên tập xây dựng kế hoạch cụ thể chi tiết hơn nữa.
Đảm bảo rõ ràng công việc cụ thể, điều hành linh hoạt, bổ sung hoạt động cần thiết của tiểu bang.
Từ nay đến các mốc thời gian quan trọng không còn nhiều để trình Hội nghị Trung ương 10 vào tháng 5 năm 2015.
Dự thảo đề cương chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Thủ tướng yêu cầu tổ biên tập, các ban bộ ngành cần đặc biệt quan tâm, phải bố trí cán bộ giỏi nhất.
Tập trung thời gian, chuyên tâm, chuyên trách để triển khai thực hiện.
Đảm bảo chất lượng, tiến độ. Cái tinh thần là tinh thần lớn là dân tộc ta, đất nước ta trong 10 năm đến, làm sao Đảng ta phải lãnh đạo đưa Việt Nam ta có bước triển mới vì mục tiêu dân giàu nước mạnh.
Thủ tướng đề nghị với chủ đề ngắn gọn, dễ hiểu, dễ làm, dễ đôn đốc thực hiện.
Nhưng phải có các thành tố quan trọng nhất đối với sự phát triển của đất nước trong 10 năm tới.
Như thúc đẩy đổi mới sáng tạo, phát triển mạnh mẽ khoa học công nghệ, huy động và sử dụng hiệu quả.
Mọi nguồn lực, giữ vững chủ quyền, ổn định, an toàn xã hội, tạo động lực mạnh mẽ đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Chúng ta cũng đưa ra mục tiêu phấn đấu đến năm 2045, 100 năm thành lập nước và đặc biệt là năm 100 năm thành lập Đảng.
Để đưa nước ta trở thành nước phát triển hoặc nước công nghiệp phát triển theo định hướng chủ nghĩa.
Như tiểu ban văn kiện đã đặt ra để báo cáo thường trực.
thủ tướng yêu cầu đề nghị đã đặt ra để báo cáo thường dịch
Về chủ đề chiến lược 5 năm, Thủ tướng thống nhất với các ý kiến là không xác định cho kế hoạch 5 năm mà tư tưởng chủ đạo sẽ được thể hiện trong mục tiêu tổng quát.
Về chiến lược 10 năm và kế hoạch 5 năm, Thủ tướng đề nghị thống nhất cơ bản nội dung mà tổ biên tập đã kiến nghị, cần ngắn gọn, cô đọng, không quá dài.
Thủ tướng lưu ý về bộ máy cán bộ, luật pháp con người, vấn đề xây dựng bộ máy khoa học để thực thi nhiệm vụ trong kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng yêu cầu cần bổ sung nội hàm chủ yếu từng phần để hình thành đề cương sơ bộ cả chiến lược 10 năm và 5 năm, bổ sung khoa học công nghệ phải thành đột phá của đất nước để đưa đất nước tiến lên.
Mục tiêu trong 5 năm tới, có nhiệm vụ, mục tiêu, giải pháp gì, tổ chức thực hiện như thế nào để đưa nghị quyết vào cuộc sống. Thì khó lắm chị, mình thì khó có thể đưa một cái đất nước.